Các chiều phương tiện. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng cho biết sẽ tiếp tục tạm dừng các loại hình vận tải công cộng trong và ngoài thành phố, tiếp tục duy trì kiểm tra người và phương tiện cả chiều ra và vào tại 23 chốt cửa ngõ thành phố, nhất là đối với người từ vùng có dịch, nguy cơ cao, tạo điều kiện tối đa cho xe luồng xanh của các tỉnh đi qua thành phố. Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, Hà Nội áp dụng chỉ thị 15 và một số biện pháp cao hơn, cho phép nhiều hoạt động dịch vụ được mở cửa trở lại như cắt tóc gội đầu, dịch vụ rửa xe, shipper công nghệ, ghi nhận của phóng viên thời sự. Sau khi Hà Nội ban hành chỉ thị số 22 vào tối ngày 20 tháng 9, theo ghi nhận của phóng viên, vào sáng ngày 21 tháng 9, nhiều cửa hàng kinh doanh buôn bán, nhất là cửa hàng ăn uống đã tấp nập dọn dẹp, chuẩn bị để mở cửa trở lại hàng quán phục vụ người dân trong thời gian sớm nhất.
Gia đình cũng chuẩn bị dọn dẹp lau chùi sạch sẽ để chuẩn bị cho tốt cho khâu chuẩn bị và bắt đầu từ ngày mai bán hàng phục vụ cho khách.
Trên tinh thần là cũng thực hiện chỉ thị tốt 5K của chính phủ để đảm bảo an toàn chống dịch.
Bên cạnh đó, từ ngày 16 tháng 9.
Sau khi Hà Nội nới lỏng tại vùng xanh, nhiều cửa hàng ăn đã mở cửa hoạt động từ thời điểm này.
Nhưng tất cả đều chỉ bán hàng mang về.
Hiện tại thì cửa hàng em mới mở giãn cách thì mới mở được vài hôm ạ.
Ngoài việc bán hàng mang về thì bọn em còn bán qua các app để phục vụ nhu cầu đáp ứng cho người dân.
Em thấy như này nó cũng cần thiết cho cái công tác phòng chống dịch của thành phố.
Như này là khá là an toàn, mọi người cũng tránh tụ tập ăn uống nhậu nhẹt. Thực ra thì.
Cũng có bất tiện nhưng mà mọi người cũng cố gắng để mà qua cái đợt này.
Sau gần 4 tháng đóng cửa hàng để chung tay phòng dịch không có thu nhập.
Ngày hôm nay, chị Thanh Nguyễn cùng nhân viên của mình tất bật sửa soạn, chuẩn bị đón khách quay lại làm đẹp.
Đối với các cơ sở cắt tóc gội đầu spa như thế này, việc mở cửa lại hoạt động là niềm vui khó có thể diễn tả.
Rất là vui mừng Chính phủ đã ra chỉ thị để cho dân được bắt đầu làm việc trở lại.
Qua cái đợt dịch vừa rồi thì cũng rất là mong mọi người nâng cao ý thức về phòng chống dịch.
Để dịch nó không tái bùng phát trở lại nữa.
Tại vì nó ảnh hưởng rất lớn đến mọi người, đặc biệt là những cái người mà kinh doanh tự do như bên mình.
Bên mình đã chuẩn bị rất là nhiều thứ đảm bảo yếu tố 5K khi phòng dịch.
Khách đến thì sẽ phải bắt buộc phải tiêm đủ hai mũi và phải đeo khẩu trang.
Và đến trước khi đến là mình phải.

Bên cạnh hoạt động ăn uống, cắt tóc gội đầu, một số hoạt động dịch vụ khác cũng được mở lại.
Như dịch vụ kinh doanh, sửa chữa, rửa xe ô tô, xe máy, cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm.
Sách, thiết bị, đồ dùng học tập, cửa hàng kinh doanh vật tư, vật liệu xây dựng.
Hoạt động kinh doanh trên các sản điện tử thương mại, sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Tuy nhiên, điều quan trọng lúc này là từ chủ cửa hàng đến khách.
Đều phải luôn tuân thủ mọi biện pháp phòng dịch, không được chủ quan lơ là.
Phải quyết tâm giữ vững thành quả chống dịch đã đạt được trong thời gian qua.
Việc nới lỏng giãn cách xã hội còn được thực hiện ở một số địa phương khác.
Để từng bước khôi phục nền kinh tế.
Sau 84 ngày không phát hiện ca mắc COVID-19 thứ phát trong cộng đồng.
Từ giờ ngày 21 tháng 9, tỉnh Quảng Ninh đã mở lại một số hoạt động du lịch nội tỉnh.
Trong đó, thành phố Hạ Long sẽ mở lại một số hoạt động dịch vụ có kiểm soát trên địa bàn thành phố.
Gồm dịch vụ chăm sóc.
Thẩm mỹ, dạp chiếu phim, nhà hàng khách sạn, cơ sở lưu trú, dịch vụ ăn uống.
Các khu điểm du lịch ngoài trời, tàu tham quan và lưu trú trên vịnh, cơ sở tín ngưỡng tôn giáo.
Trước đó, từ ngày 19 tháng 9, thành phố Hạ Long cũng đã mở lại các bãi tắm công cộng.
Các dịch vụ hoạt động thể thao.
Dự kiến trong 2 tháng cuối năm, tỉnh Quảng Ninh sẽ kết hợp kích cầu du lịch nội tỉnh.
Với thu hút khách du lịch ngoại tỉnh nhưng chỉ đón khách ở các địa phương.
Đã qua 14 ngày không có ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Khách du lịch ngoại tỉnh bắt buộc phải tiêm đủ hai mũi vaccine và có xét nghiệm pcr.
Âm tính trong vòng 48 giờ.
Mới đây, Sở Công Thương Tp Hcm vừa ra văn bản đề nghị các doanh nghiệp áp dụng mức giá dịch vụ.
Giao nhận hàng hóa ngang bằng mức giá trong thời gian chưa giãn cách xã hội.
Theo đó, Sở Công Thương cho biết, gần đây, người dân thường xuyên phản ánh mức giá dịch vụ shipper tăng cao.
Dù thành phố đang miễn phí xét nghiệm và tạo nhiều thuận lợi cho hoạt động giao nhận hàng hóa.
Trong khi đó, thu nhập của người dân đang giảm sút nghiêm trọng vì dịch COVID-19.
Từ những lý do trên, Sở Công Thương tp Hcm đề nghị các doanh nghiệp áp dụng mức giá dịch vụ.
Giao nhận hàng hóa ngang bằng mức giá trong thời gian chưa giãn cách xã hội.
Không áp dụng mức giá giờ cao điểm, tuyệt đối không được lợi dụng việc hạn chế đi lại của người dân để trục lợi.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, dịch Covid-19 diễn biến phức tạp cùng với thời tiết không thuận lợi.
Khiến diêm dân Sa Huỳnh, Quảng Ngãi gặp khó khăn trong việc sản xuất muối.
Hiện giá muối đã tăng gấp đôi so với năm ngoái, nhưng diêm dân không có muối để bán.
Vợ chồng ông Trịnh Quốc Sinh ở phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ là một trong hàng chục hộ.
Còn sót lại bám cánh đồng muối Sa Huỳnh.
với diện tích hơn một trăm mười hectare với gần một trăm linh hectare
Gần hàng trăm hộ tham gia sản xuất, nhưng giờ đây chỉ còn hàng chục hộ làm muối. Tuổi trẻ là nó đi bỏ xứ đi hết.
Chứ còn cái lớp già già như ở tôi thì coi như là ở lại để giữ cái nghề truyền thống của ông bà mình hồi xưa vậy thôi. Mặc dù giá muối khoảng 1.200 đồng một kg nhưng không đủ muối bán trên thị trường.
Do thời tiết mưa nắng thất thường, nhiều diện tích muối của diêm dân ở phường Phổ Thạnh.
Thị xã Đức Phổ đều trong tình trạng ngưng sản xuất.
Một số hộ dân vừa mới cải tạo ruộng muối, chưa kịp thu hoạch đã bị thiệt hại nên chỉ sản xuất cầm chừng.
Chờ thời tiết.
Tôi cũng mua muối, tôi cũng đi lên các bằng núi tôi bỏ. Mà năm nay đồ là ở trạm bị mưa với lại bị dịch đồ.
Giá muối năm nay nó cũng ổn định, mà năm nay muối là mất mùa nên là cái giá muối nên nó ổn định hơn được trước. Hồi trước.
Hồi trước là nó rẻ lắm, có 30 ngàn bao rồi, chứ mà bữa nay ở trạm là 50.000 rồi.
Hiện nay nhà máy muối được đầu tư ở Sa Huỳnh không còn hoạt động.
Bà con chủ yếu bán cho những tư thương nhỏ lẻ với giá rất thấp nên muối sản xuất ra không có nơi tiêu thụ.
Bên cạnh đó, do liên quan đến ca F0 COVID-19, nhiều hộ dân nghề muối đã phải đi cách ly tập trung nên cũng không có người làm.
Huỳnh đã theo chân người dân đi khắp mọi miền của đất nước.
Tuy nhiên, diêm dân địa phương vẫn duy trì lối sản xuất thủ công, thường thu hoạch muối xong.
Xuất bán ngay cho thương lái mà không có kho bãi để dự trữ muối.
Các sản phẩm chế biến sau muối tại địa phương còn rất hạn chế nên tình trạng được mùa mất giá.
Được giá mất mùa vẫn thường diễn ra mà chưa có giải pháp khả thi.
Sáng ngày 21 tháng 9, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện.
Bắt quả tang một vụ vận chuyển mua bán khoáng cạn, khoáng sản không có hóa đơn chứng từ, nguồn gốc hợp pháp.
Trước đó, trên sông Tiền, đoạn thuộc khu vực ấp 1, xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, An Giang.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Nguyễn Minh Vương, sinh năm 1990.
Chú xã Vĩnh Sương, điều khiển xà lan số hiệu AG 24834 đang bơm cát lên cơ sở mua bán vật liệu xây dựng.
Tại thời điểm bắt quả tang, Vương không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp số cát trên.
Với vai trò thực thi pháp luật và đồng hành với ngư dân trên các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam nói chung, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 nói riêng.
Đã tích cực chủ động phối hợp với các ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nhằm ngăn chặn hành vi khai thác hải sản bất hợp pháp. Không.
Không theo quy định. Qua đó, ý thức của ngư dân được nâng cao rõ rệt.
Một số vụ tàu cá của ngư dân Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài khai thác hải sản giảm mạnh.
Điều đó đã góp phần vào việc tháo gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EU đối với ngành thủy sản Việt Nam.